Ngày 5 tháng 11 tại một xưởng gỗ trên đường sông Lô, xã Hòa Phú, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra sự cố cháy lớn.
Hàng trăm cảnh sát đã được huy động để tham gia dập lửa cứu tài sản của doanh nghiệp.
Thời điểm trên, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại nhà xưởng.
Do khu vực chứa nhiều nguyên vật liệu dễ cháy nên lửa lan rộng.
Lực lượng tại chỗ đành bất lực khiến nhiều công nhân bỏ chạy ra ngoài.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp nhận thông tin đã huy động lực lượng.
Phương tiện từ nhiều đơn vị đến tiếp ứng.
Khi lực lượng chức năng đến nơi, nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Các chiến sĩ triển khai từ nhiều hướng để ngăn ngừa cháy lan và cứu tài sản của doanh nghiệp.
Cũng trong sáng nay, một nhà dân trong hẻm 258 đường Cách mạng Tháng 8.
Phường 12 quận 10 tp hcm cũng xảy ra hỏa hoạn.
Sau 30 phút nỗ lực thì cảnh sát đã khống chế và dập tắt được ngọn lửa.
Tuy nhiên nhiều tài sản trong nhà cũng đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại do cháy gây ra đang được thống kê làm rõ.
Như vậy, sau hơn một tháng kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội.
Cho phép các cơ sở kinh doanh, nhà máy hoạt động trở lại để phục hồi phát triển kinh tế.
Cũng là lúc mà tình hình cháy nổ diễn biến phức tạp.
Cảnh sát đã chỉ ra các nguyên nhân chính và cách để phòng tránh được các sự cố xảy ra.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo thống kê của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm, từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Toàn địa bàn thành phố đã xảy ra 30 sự cố cháy nổ khiến 5 người thương vong, một người chết.
Trong số đó có tới 16 vụ xảy ra ở các cơ sở kinh doanh, kho chứa hàng.
Và 4 vụ do hàng cắt sửa chữa nhà xưởng gây ra cháy.
Số vụ cháy xảy ra tăng 200% so với cùng kỳ năm trước.
Các cơ sở hoạt động trở lại thì cái việc sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Cũng như là chất cháy hàng hóa ở các cơ sở.
Nhiều hơn, cho nên là dễ tạo cái nguy cơ gây ra cháy.
Đồng thời sau một thời gian ngưng hoạt động thì các hệ thống máy móc.
Hệ thống điện sử dụng lại không được bảo trì bảo dưỡng tạo những nguồn nhiệt gây ra cháy.
Mặt khác thì các cái cơ sở được sửa chữa cải tạo.
Có sử dụng cái việc hàn cắt kim loại không đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Cho nên là cũng dẫn đến cái.
Nguồn nhiệt gây ra cháy.
Cháy nổ diễn biến phức tạp mọi lúc mọi nơi, đòi hỏi cơ quan quản lý, người dân.
Cần phải tăng cường công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong quá trình tái hoạt động sau giãn cách xã hội.
Lực lượng tại chỗ phải coi trọng giám sát kỹ các nguyên nhân dẫn đến cháy nổ.
Từ đó phòng ngừa từ xa, không để gây thiệt hại đáng tiếc.
Trung tâm thương mại là một nơi mua sắm rất là đông người.
Nên cái vấn đề liên quan tới an toàn phòng cháy chữa cháy là tiêu chí hàng đầu.
Lực lượng chữa cháy cơ sở thì luôn được huấn luyện và đào tạo.
Và cũng như là được trang bị đầy đủ các tiêu chí trang thiết.
Bị phòng cháy chữa cháy căn cứ theo quy định của cơ quan chức năng.
Để các cơ sở tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở và chính quyền địa phương.
Cần phải nghiêm túc, thường xuyên kiểm tra đột xuất, nhắc nhở và xử lý các sai phạm.
Đặc biệt vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến cháy nổ.
Trong quá trình sửa chữa cải tạo thì sẽ sử dụng hàn cắt kim loại thì chúng ta biết rồi.
Trong trung tâm thương mại thì có những hệ thống cấp khí tươi và hút khí thải.
Cấp khí lạnh, hệ thống thông gió.
Trong quá trình thi công, nếu các nhà thầu và đội ngũ thi công không có cẩn thận.
Không có đảm bảo các.
Thực hiện không đảm bảo các yêu cầu quy định của phòng cháy cháy thì sẽ xảy ra.
Dễ xảy ra cái việc cháy nổ.
Cái việc kiểm tra và phát hiện các cái nguy cơ cũng như là các cái nguyên nhân gây ra cháy nổ.
Đó là trách nhiệm của cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là chú trọng kiểm tra các cái hệ thống điện cũng như là các cái dây chuyền công nghệ.
Các cái máy móc.
Để kịp thời phát hiện những cái hỏng hóc, những cái nguy cơ không đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Để hướng dẫn cơ sở khắc phục kịp thời, loại trừ cái nguy cơ cháy nổ xảy ra trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đang ngày càng được hiện đại hóa về trang thiết bị.
Chính quy, chuyên nghiệp về lực lượng để sẵn sàng đối phó, xử lý các sự cố xảy ra trong thực tế.
Tuy nhiên, yếu tố phòng ngừa ngay tại cơ sở, từng hộ dân.
Sở kinh doanh luôn là quan trọng nhất.
Mọi người ý thức được tầm quan trọng, nguy hiểm do cháy nổ gây ra thì những sự cố mới được kéo giảm.